Theo Sở Y tế Hà Nội, từ năm 2018, tất cả các bệnh viện công lập tại Hà Nội sẽ thực hiện việc tự chủ tài chính.
Việc thay đổi tự chủ tài chính là xu thế bắt buộc, được cho là phù hợp với xu hướng phát triển của xã hội.
Bệnh viện Thanh Nhàn là một trong 29 bệnh viện công lập sẽ thực hiện tự chủ tài chính trong năm 2018.
Cho đến thời điểm hiện tại, bệnh viện thừa nhận vẫn còn rất nhiều khó khăn trong việc triển khai.
Tuy nhiên, việc có thể tự chủ tài chính được cũng là một sự khẳng định chất lượng và uy tín của bệnh viện đối với ngành y và người dân.
Có thể nói, việc tự chủ tài chính là cơ hội đổi mới của các bệnh viện, nhưng đồng thời cũng đặt ra nhiều thách thức.
Y tế cũng phải xây dựng cho mình cái kế hoạch rất là cụ thể để làm sao mà chúng ta phải có cái nguồn thu. Nguồn thu vậy thì cái này nó phải nhìn từ đâu thì mình phải tính toán rất là cụ thể. Thứ nhất là phải từ nguồn bảo hiểm y tế, thứ hai nữa là từ cái xã hội hóa của bệnh viện, và thứ ba nữa là chúng ta phải nâng tầm cái bệnh viện lên.
Nâng cao uy tín chất lượng bệnh viện lên bằng cách các cái cải cách cái thủ tục hành chính cũng như là cái đáp ứng cái sự hài lòng của người bệnh.
Bằng cách các cái ứng xử của nhân viên y tế và bệnh viện phải xanh sạch đẹp và phát triển các cái chuyên môn kỹ thuật thật là sâu để làm sao mà thu hút được người bệnh. Năm.
Bệnh viện Thanh Nhàn là bệnh viện có điểm đánh giá chất lượng cao nhất tại thủ đô Hà Nội với 4,31 điểm.
Chỉ số hài lòng của người bệnh là trên 90.
Tuy nhiên, muốn có kết quả khả quan khi tự chủ tài chính thì những con số trên cần phải có sự tiếp tục tăng lên.
Chúng tôi đã xây dựng một cái kế hoạch rất là chi tiết về nhân lực.
Thì phải đáp ứng được cái chỉ tiêu giường bệnh nữa.
Thứ hai nữa là về khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế thì phải đáp ứng thứ nhất là phải về tài chính, là phải công nghệ thông tin nó rất là chuẩn.
Thứ hai nữa là phải xây dựng các cái quy trình chuyên môn để mình làm sao đảm bảo được cái luật, đúng luật khám chữa bệnh, đúng luật bảo hiểm.
Và phải có những cái quy trình kỹ thuật nó đáp ứng đủ được cái nhu cầu khám chữa bệnh của bệnh nhân.
Và cái nữa là về cái thu chi tài chính.
Thì chúng ta phải tính đúng, tính đủ và đảm bảo được cái công khai, minh bạch.
Là một trong những bệnh viện tự chủ tài chính đầu tiên của Hà Nội.
Sau 13 năm, từ một bệnh viện chỉ có 50 giường với 11 khoa phòng.
Đến nay, Bệnh viện Tim Hà Nội đã có 380 giường, 34 khoa phòng.
Với đầy đủ các chuyên gia đáp ứng tất cả nhu cầu của người bệnh.
có thể nói việc tự chủ tài chính sẽ là một trong những bệnh viện tự chủ tài chính đầu tiên của hà nội
Là một động lực để các bệnh viện thay đổi toàn diện.
Từ công tác chăm sóc người bệnh đến chất lượng chuyên môn.
Điều quan trọng khi mà tự chủ tài chính có nghĩa là gì?
Chúng ta phải có bệnh nhân, tức là chúng ta phải có uy tín, phải có niềm tin từ người bệnh.
Và về bản thân của bệnh viện thì chúng tôi phải thay đổi rất là nhiều, đặc biệt là vấn đề chuyên môn.
Làm sao đảm bảo được cái nhu cầu thiết yếu khi người bệnh đau ốm đến khám.
Chúng ta phải chữa được bệnh với chất lượng chuyên môn cao nhất.
Cái thứ hai song hành với nó chính là cái dịch vụ, làm sao phải hài lòng người bệnh.
Việc tự chủ tài chính đối với các bệnh viện có thể được coi là một bài toán về kinh tế.
Mà kết quả nằm ở chính sự đánh giá mức độ hài lòng của người bệnh.
Theo Sở Y tế Hà Nội, việc thay đổi này để giúp các bệnh viện nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh.
Để thu hút bệnh nhân, đặc biệt là sử dụng quỹ bảo hiểm y tế một cách hiệu quả nhất.
Tránh việc lạm dụng quỹ.